Thưa quý vị, khi Lương Văn Phúc và Quang Văn Vinh cùng trú tại khối bản Tỉn Pú, xã Quang Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe máy mang theo ma túy thì bị công an huyện Tân Kỳ, Nghệ An bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Tân Kỳ xác định hai đối tượng trên sẽ điều khiển xe mô tô di chuyển trên tuyến đường quốc lộ 48D.
Thuộc xóm Xuân Sơn, xã Hạ Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Nên tổ công tác đã tổ chức đón lõng bắt giữ hai đối tượng ngay trên đường vận chuyển ma túy đi.
Tiêu thụ. Tại hiện trường thu giữ trên người đối tượng một gói heroin trọng lượng gần 38 gram, hai điện thoại, một.
Với những tài liệu chứng cứ đã thu thập được, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Thị Yến Nga, 43 tuổi.
Trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang Trần Thị Yến Nga có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tổng cộng 257 viên nén.
Trong đó có 102,37 gam nghi là chất ma túy MDMA, 22 túi ni lông chứa chất rắn.
trong đó có sáu mươi bốn mươi một gram nghi là chất ma túy ketamin

Đáng chú ý, ngoài các chất ma túy thu được ở trên thì cơ quan công an còn thu giữ được một số chất ma túy dạng mới.
Núp bóng dưới dạng thực phẩm, đồ uống gồm 3 túi ni lông dạng trà thảo mộc nhãn hiệu Charlie.
Túi dạng nước xoài có chữ Crispy Fruit Mango, một túi dạng nước táo có chữ Guavaret.
Được biết các loại ma túy núp bóng này khi sử dụng gây ảo giác mạnh, loạn thần và có thể đe dọa đến tính mạng nếu sử dụng quá nhiều. Công an quận Long Biên đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ 4 đối tượng mang.
Đánh nhau gây rối trật tự công cộng trong vòng chưa đầy 24 tiếng đồng hồ kể từ khi nhận được thông tin. Trước đó vào rạng sáng ngày 1 tháng 7 vừa qua, hai nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy tốc độ cao, rượt đuổi nhau và dùng hung khí đuổi đánh nhau từ đường Chu Huy Mân, phường Phúc Đồng vào khu nghĩa trang nhân dân trên địa bàn. Nguyên nhân.
Được xác định do mâu thuẫn bột phát giữa hai nhóm thanh thiếu niên ở Long Biên và nhóm từ Hưng Yên.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng có tuổi đời từ 16 đến 19 tuổi, cùng trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hiện lực lượng công an đang điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Tạt sơn, tạt chất bẩn vào nhà người khác, đe dọa, uy hiếp nạn nhân để đòi nợ.
Cổng đe dọa, gây sức ép để gia đình phải tìm chị Tiên về trả nợ. Công an thành phố Mỹ Tho khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Hải, tự Hải Tám Báo, trú tại thành phố Mỹ Tho về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố 5 đối tượng Nguyễn Thanh Liêm, Châu Chí Nhân, Lê Khang Kỳ, Nguyễn Thanh Quy và Ung Hoàng Nhật cùng trú tại thành phố Mỹ Tho để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong đó Nguyễn Thanh Liêm là đối tượng chủ mưu.
Vào đầu năm 2017, cha của Liêm có cho nạn nhân vay 400 triệu đồng. Sau khi cha Liêm mất, Liêm nhiều lần đến nhà anh Thuận đòi tiền nhưng không gặp do anh Thuận đã bỏ đi địa phương khác.
Nhằm uy hiếp tinh thần của người nhà con nợ, năm đối tượng ở thành phố Mỹ Tho mang hai xô chứa chất bẩn ném vào cửa hàng bánh của người nhà con nợ rồi bỏ đi.
Mặc dù không được cấp chứng chỉ hành nghề trong lĩnh vực khám chữa bệnh, tuy nhiên một đối tượng ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tự nhận có thể tư.
Vấn khám chữa bệnh cho các trường hợp đặc biệt, cụ thể là qua hình thức chữa bệnh tâm linh.
Tin tưởng mù quáng vào điều này, nhiều người nhà bệnh nhân đã nghe theo và chuyển tiền đến cho đối tượng để hy vọng được đối tượng chữa khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền chuyển khoản thì người nhà bệnh nhân, từ người nhà bệnh nhân thì đối tượng đã chiếm đoạt, không thực hiện việc chữa bệnh như cam kết, đồng thời cắt liên lạc với họ.
Đối tượng Đàm Thanh Tùng sinh năm 1988 ở xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, đầu tháng 2 năm nay, sau khi lên mạng xã hội, biết chị Lê Thị Minh ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang có những câu hỏi gửi lên nhóm Facebook luận quẻ kinh dịch để tìm cách chữa bệnh động kinh cho con trai.
Tùng đã sử dụng tài khoản Facebook Anh Minh tìm cách tiếp cận, nhắn tin với chị Minh và tự giới thiệu quen nhiều thầy cúng có thể làm lễ, cúng bái chữa bệnh cho con trai chị Minh.
Tin tưởng là thật, chị Minh đã nhiều lần chuyển tiền đến tài khoản của Tùng để Tùng làm các thủ tục sắm lễ, cúng bái, chữa bệnh cho con trai với tổng số tiền hơn 86 triệu đồng.